Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã ghi nhận một trường hợp tử vong nghi do chó dại cắn.
Bệnh nhân là ông Nguyễn Nhuận, 87 tuổi, chú thôn Long Yên, xã Bình Long, huyện Bình Sơn.
Trước đó bệnh nhân có triệu chứng mệt mỏi, chán ăn, sợ nước.
Tại trung tâm y tế huyện Bình Sơn, bệnh nhân được chẩn đoán nghi bệnh dại.
Sau đó bệnh nhân được chuyển tuyến trên đã tử vong.
Theo tiền sử dịch tễ, giữa tháng 6 năm 2023, bệnh nhân bị chó cắn vào tay.
Nhưng không rõ tình trạng xử trí vết thương, không tiêm huyết thanh và vaccine phòng bệnh dại.